Giả danh làm nhân viên y tế bệnh viện để lừa đảo chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Nguyễn Thị Tuyến, chú tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội, hiện đang bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Tối ngày 19 tháng 8, Tuyến giả danh là nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Tiếp cận khoa sản, tại đây nghi phạm đã chiếm đoạt một trẻ sơ sinh.
Qua xác minh, đứa trẻ là con của chị Nguyễn Thị Hà, 39 tuổi, trú tại xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Tuyến đang tìm cách đưa trẻ sơ sinh ra ngoài bệnh viện thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Nguyên nhân và động cơ gây án của nghi phạm đang được điều tra làm rõ.